Lại thêm một chuyên án đấu tranh với tội phạm cá độ bóng đá vừa được thực hiện thành công.
Ngày hôm qua, Công an tỉnh Hòa Bình cho biết đã phá thành công chuyên án đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Với số tiền khoảng 50 tỷ đồng.
Lần lượt các đối tượng trong đường dây bị bắt giữ gồm Trương Thiên An, Vũ Đình Thịnh, Giang Trọng Tuấn.
Nguyễn Việt Đức cùng chú tại thành phố Hòa Bình.
Khai thác nhanh các đối tượng, công an tỉnh Hòa Bình tiếp tục bắt giữ Đinh Quốc Trọng.
Là người cầm đầu đường dây đánh bạc, cung cấp trang cá độ bóng đá cho các đối tượng khác thực hiện hành vi.
Cơ quan chức năng xác định trong thời gian diễn ra World Cup 2022.
Số tiền các đối tượng đánh bạc là khoảng 50 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được các đơn vị chức năng công an tỉnh tiếp tục củng cố tài liệu hồ sơ.
Và truy bắt các đối tượng liên quan đang bỏ trốn để xử lý theo quy định.